Việt Nam được coi là điểm đến hấp dẫn của nhiều du khách quốc tế. Tuy nhiên, bên cạnh những thành tựu đã đạt được, du lịch Việt Nam hiện vẫn còn nhiều bất cập.
Để khắc phục vấn đề này, Luật Du lịch năm 2017 đã xác định phải coi khách du lịch là nhân vật trung tâm của hoạt động du lịch.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài Bảo vệ quyền lợi chính đáng của khách du lịch của các tác giả Thành Nam và Quang Huy. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trong năm 2016, Việt Nam đón 10 triệu khách du lịch quốc tế, đạt mức cao nhất từ trước tới nay.
Du lịch trở thành một trong các ngành kinh tế mũi nhọn, góp phần thúc đẩy chuyển dịch cơ cấu kinh tế và xuất khẩu tại chỗ, bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa, tài nguyên thiên nhiên, tạo nhiều việc làm, nâng cao đời sống nhân dân, đẩy mạnh quá trình hội nhập quốc tế, quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam.
Việt Nam đã bước đầu tập trung nguồn lực quốc gia cho phát triển du lịch.
Đồng thời cả du lịch quốc tế và du lịch nội địa, tạo điều kiện thuận lợi để nhân dân và khách du lịch quốc tế tham quan, tìm hiểu, khám phá cảnh quan, di sản, thiên nhiên và văn hóa đất nước, tôn trọng và đối xử bình đẳng đối với khách du lịch từ tất cả các thị trường.
Những vấn đề này được cụ thể hóa trong Luật Du lịch sửa đổi năm 2017 và được dư luận đánh giá cao bởi luật xác định khách du lịch là đối tượng trung tâm, trên cơ sở đó vấn đề bảo vệ quyền lợi, lợi ích hợp pháp của khách du lịch được coi trọng.
Nếu luật du lịch năm 2005, nội dung về khách du lịch được quy định tại chương 5 gồm 4 điều, thì đến luật du lịch năm 2017, các quy định về khách du lịch đã được hoàn chỉnh, đặt tại chương 2 gồm 5 điều, quy định cụ thể, chi tiết, chặt chẽ hơn.

nếu luật du lịch năm hai nghìn mười bảy nội dung về khách du lịch được quy định tại chương năm gồm bốn điều thì đến luật du lịch được quy định tại chương năm gồm bốn điều thì đến luật du lịch được quy định tại chương năm gồm bốn điều
Hiện nay, chưa có văn bản quy định dành cho các loại hình du lịch mới mẻ kể trên, dù nhiều địa phương đã và đang cấp phép để một số công ty lữ hành tham gia kinh doanh các dịch vụ này.
Việc chậm trễ trong khảo sát, cấp phép hoạt động cũng như kiểm tra địa điểm du lịch mạo hiểm và doanh nghiệp lữ hành của các cơ quan quản lý cũng được cho là một nguyên nhân dẫn đến một số tai nạn đáng tiếc xảy ra trong thời gian gần đây.
Vì vậy, Luật Du lịch sửa đổi năm 2017 quy định bắt buộc doanh nghiệp lữ hành nội địa phải mua bảo hiểm cho khách du lịch trong thời gian thực hiện chương trình.
Du lịch, trừ trường hợp khách du lịch đã có bảo hiểm cho toàn bộ chương trình du lịch. Được xem là sự điều chỉnh kịp thời, nâng cao nghĩa vụ doanh nghiệp, thiết thực bảo vệ quyền lợi của khách hàng.
Với các quy định cụ thể, chi tiết, theo kịp và phù hợp với các xu hướng, vấn đề mới nảy sinh trong lĩnh vực du lịch, cụ thể ở đây là bảo vệ khách du lịch, nâng cao hiệu quả giám sát các hoạt động kinh doanh lữ hành.
Luật du lịch năm 2017 đã nhận được sự đồng tình hưởng ứng của dư luận.
Người dân kỳ.
Kỳ vọng khi luật chính thức có hiệu lực ngày 1 tháng 1 năm 2018 sẽ tạo hành lang pháp lý an toàn giúp bảo vệ, tạo điều kiện cho mọi đối tượng tham gia các hoạt động du lịch, đồng thời là đòn bẩy thúc đẩy sự phát triển của du lịch quốc gia, khẳng định vị thế của điểm đến Việt Nam trong con mắt bạn bè quốc tế.
Thời gian qua, du lịch Việt Nam được đánh giá là đã có bước phát triển khá nhanh và mạnh mẽ.
Tuy nhiên đến nay, nhiều chỉ số về du lịch của Việt Nam vẫn thuộc thứ hạng thấp như.
Chất lượng hạ tầng du lịch.
chất lượng hạ tầng du lịch

Chi tiêu chính phủ cho ngành du lịch xếp hạng
Chỉ số yêu cầu thị thực nhập cảnh của Việt Nam đang đội sổ với mức xếp hạng 100.
Đây là điều đáng suy nghĩ.
Chúng ta có thể lạc quan về mức gia tăng lượng khách du lịch khá ổn định trong suốt những năm vừa qua.
Song mức gia tăng này chỉ thật sự bền vững nếu các chỉ số đánh giá chất lượng du lịch đạt mức xếp hạng cao.
Nếu không bảo đảm được điều đó thì sự gia tăng rất dễ trở thành nhất.

Và các điều chỉnh tích cực của luật du lịch năm 2017, trong đó có việc coi trọng đặt vai trò của khách du lịch ở vị trí trung tâm.
Đơn giản hóa thủ tục cấp phép cho các công ty lữ hành, linh hoạt các quy định tiêu chuẩn cấp thẻ cho hướng dẫn viên.
Đẩy mạnh hoạt động xúc tiến du lịch, thành lập quỹ phát triển du lịch.
Chỉ phát huy hiệu quả nếu có sự triển khai đồng bộ và sự chung tay của cả cộng đồng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Bảo vệ quyền lợi chính đáng của khách du lịch của các tác giả Thành Nam và Quang Huy.
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.